các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các biến thể mới hơn của SARS-CoV-2 như dòng phụ BA.2 của biến thể Omicron. Tính đến ngày 19 tháng 4, Mỹ đã tiêm mũi 4 cho khoảng 1,1 triệu người Mỹ tuổi từ 50 đến 64 và 3,2 triệu người từ 65 tuổi trở lên.
CDC hôm 20 tháng 4 đề xuất chỉ tiêm mũi 4 cho các đối tượng có bệnh nền.
Người dễ mắc COVID-19 vì lý do nghề nghiệp.
Bên cạnh đó, một số thành viên nhóm cố vấn đang cân nhắc liệu người mắc COVID-19.
Dù tiêm đủ mũi vaccine hoặc đã khỏi bệnh có nên tiêm mũi bổ sung hay không?
Cuộc tranh luận đang diễn ra vào thời điểm các tiểu bang và những công ty trên khắp nước Mỹ.
Đã dỡ bỏ đa số các biện pháp phòng dịch.
Mới nhất là không cần đeo khẩu trang trên các phương tiện công cộng.
Tóm lại, đối với các trường hợp có nguy cơ nhiễm bệnh nặng.
Thì việc khắc phục tình trạng xấu quan trọng hơn vấn đề ngăn chặn tỷ lệ nhiễm các chủng mới của COVID-19.
Hiện giới chức y tế liên bang đang tìm kiếm lời khuyên nhằm triển khai chiến dịch tiêm nhắc hiệu quả hơn.
Thay vì theo đuổi cách làm hiện tại là phải tiêm bổ sung vài tháng một lần.